Tại Bảo tàng Hải quân Trung ương Nga ở thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga đã diễn ra triển lãm Cam Ranh Hợp tác quân sự Nga-Việt Nam.
Triển lãm lần này được tổ chức trong khuôn khổ dự án mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, lòng yêu nước và chủ nghĩa quốc tế, 100 năm đồng hành.
Tham dự khai mạc có lãnh đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, đại diện các tổ chức hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Phát biểu khai mạc triển lãm, Giám đốc Bảo tàng Hải quân Trung ương Nga ông Ruslan Nekhai đặc biệt nhấn mạnh ý nghĩa cuộc triển lãm.
Được tổ chức đúng dịp kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Liên Xô, Liên bang Nga Việt Nam, 40 năm thành lập Trung tâm Hậu cần Kỹ thuật của Liên Xô tại Cam Ranh và nhân dịp năm chéo hữu nghị đang diễn ra tại mỗi nước.
Tham tán công sứ Nguyễn Quỳnh Mai cảm ơn những người bạn Nga đã tổ chức triển lãm hết sức công phu và bày tỏ niềm tin chắc chắn rằng không có thách thức nào có thể làm lung lay mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga được xây dựng, vun đắp trong suốt 70 năm qua và sẽ tiếp tục gặt hái thành công trong những năm tới.
Triển lãm giúp thế hệ trẻ hai nước hiểu hơn về lịch sử tốt đẹp giữa Việt Nam với Liên Xô và nước Nga ngày nay, nhất là trong lĩnh vực hợp tác quân sự quốc phòng.
Nhân dịp này, Tham tán Nguyễn Quỳnh Mai cũng thông báo vắn tắt đến các đại biểu về tình hình Việt Nam gần đây, trong đó có việc Việt Nam trong năm nay vinh dự đảm nhiệm những vị trí quan trọng trên các diễn đàn quốc tế, giữ cương vị Chủ tịch ASEAN, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết năm 2020. Đây là cơ hội để người xem tiếp xúc với rất nhiều tài liệu lần đầu tiên được công bố, những hiện vật quý giá, các mô hình tàu chiến.
Là bằng chứng lịch sử của mối quan hệ hợp tác quân sự Nga Việt trong suốt những năm tháng bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước của Việt Nam.